Kính chào quý vị và các bạn.
Đã bước vào thời kỳ tháng chính đông, vì vậy mà không khí lạnh phía Bắc liên tục dồn xuống nước ta với tần suất từ 3 đến 4 ngày một lần.
Dự báo không khí lạnh có khả năng tăng cường vào khoảng đêm ngày 20 và 21.
Chính vì vậy mà Bắc Bộ tiếp tục nằm sâu trong khối không khí lạnh lục địa khô.
Thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là không mưa, trong ngày có nắng.
Đáng lưu ý là nhiệt độ về đêm và sáng giảm xuống ngưỡng từ 8 đến 11 độ.
Có nơi dưới 7 độ, vùng núi cao có nơi dưới 2 độ, nguy cơ xảy ra băng giá và sương muối.
Còn mức nhiệt độ cao nhất ngày là 17 hai mươi độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng duy trì rét đậm rét hại trên diện rộng và phổ biến là không mưa.
Nhiệt độ về đêm và sáng sớm ở mức dưới 12 độ, trong đó vùng núi cao có nơi dưới 2 độ.
Nguy cơ xảy ra băng giá và sương muối.
Ban ngày nhiệt độ tăng lên mức 16 mười chín độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ba ngày tới, thời tiết phổ biến là khô ráo.
Lưu ý trong ngày 21, phần phía nam của khu vực sẽ có mưa rào rải rác.
Trời rét, có nơi rét đậm, với nhiệt độ cao nhất từ 17 đến 20 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận 2 ngày tới.
Do chịu tác động của đới gió đông bắc tầng thấp được tăng cường thêm.
Nên mưa rào vẫn còn có khả năng xuất hiện trên khu vực.
Sau đó sang đến ngày 22, mưa có xu hướng giảm hẳn.
Thời tiết nhanh chóng quay trở lại trạng thái khô ráo hơn.
Nhiệt độ cao nhất hầu như không quá mức 29 độ.
Đến với Tây Nguyên, thời tiết chủ đạo là trạng thái có nắng nhẹ vào ban ngày.
Có mưa vài nơi, dự báo nhiệt độ cao nhất ngày từ 22 đến 25 độ.
Trời lạnh, ban đêm trời rét.
Nam Bộ phổ biến ít mưa, ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Về đêm, nhiệt độ có nơi giảm xuống ngưỡng trời rét nhẹ.
với nhiệt độ vào đêm và sáng sớm sấp xỉ 20 độ.
Như Phước Long, Trị An, Tà Lài và Long Khánh.